Trong đợt phục vụ Tết Nguyên đán Mậu Tuất sắp tới, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ được bố trí 67 vị trí đậu.
Gồm 55 vị trí thương mại và 12 vị trí đậu máy bay qua đêm, tăng 18 vị trí so với dịp Tết trước.
Sân bay Tân Sơn Nhất sẽ sử dụng thêm các vị trí sân đậu như A41 Vaeco, khu vực 19,63 ha dành cho đậu qua đêm.
Nâng tổng số các vị trí đậu của toàn sân bay lên 90 vị trí, đảm bảo đáp ứng nhu cầu của các hãng hàng không.
Ngoài ra, quầy thủ tục, máy soi hành lý cũng được tăng lên, phòng chờ dành cho hành khách cũng được mở rộng.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam đề nghị các hãng hàng không, công ty phục vụ mặt đất.
Hỗ trợ hướng dẫn khách hàng sử dụng web check in và tổ chức điều phối quầy, cửa ra máy bay.
Dự kiến, trong thời gian cao điểm Tết Nguyên đán, Tân Sơn Nhất sẽ khai thác khoảng 842 đến 865 lượt chuyến mỗi ngày.
một trăm ba mươi bốn hai trăm linh bảy hành khách một ngày tăng hơn mười so với năm hai nghìn mười bảy